Sau một ngày đi thực tế thăm hỏi bà con đồng bào các dân tộc tại hai huyện Bảo Lâm và Trà Lĩnh.
Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và lãnh đạo các bộ ngành trung ương đã làm việc với cán bộ chủ chốt của tỉnh Cao Bằng.
Để tìm những giải pháp mang tính căn cơ đột phá, giúp địa phương thuộc diện khó khăn nhất cả nước này vươn lên thoát nghèo.
Và tìm ra giải pháp bền vững cho tăng trưởng.
Năm 2016, kinh tế Cao Bằng đạt tốc độ tăng trưởng khá.
Cơ cấu kinh tế đã có sự chuyển dịch tích cực, rõ nét.
Một số định hướng lớn nhằm nâng cao sức cạnh tranh đã bước đầu phát huy hiệu quả.
Mặc dù kinh tế luôn có mức tăng trưởng khá, nhưng thu nhập bình quân đầu người của tỉnh chỉ đạt khoảng 21 triệu đồng.
Chưa bằng một nửa so với mức bình quân của cả nước.
Tổng thu ngân sách trên địa bàn được 1.386,4 tỷ đồng, xếp thứ 60 trong tổng số 63.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương những nỗ lực của Cao Bằng trong thời gian qua.
Đặc biệt đánh giá nỗ lực giảm nghèo cho nhân dân trong tỉnh.
Đồng ý với một số chủ trương phát triển trọng tâm của Cao Bằng như vấn đề nâng cấp hạ tầng giao thông.
Tăng cường xây dựng an ninh quốc phòng.
Thủ tướng đề nghị Cao Bằng tập trung tái cơ cấu nông nghiệp để từ nông nghiệp xóa đói giảm nghèo.
Nâng cao năng suất các ngành hàng nông lâm nghiệp.
Đặc biệt, Cao Bằng cần tính toán lại và ưu tiên phát triển du lịch.
Tận dụng tốt thị trường tiềm năng các địa phương Trung Quốc giáp biên.
Hoàn thiện các quy trình, thủ tục nhằm tiết kiệm tối đa chi phí doanh nghiệp.
Và không ngừng duy trì, phát huy hơn nữa tình đoàn kết các dân tộc.
Chung tay vì mục tiêu xây dựng Cao Bằng giàu đẹp.